Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo số 160 TB-VPCP ngày 11 tháng 4 năm 2024.
Kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp về các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tập trung thực hiện nghiêm các quy định tại Nghị định số 24/2012 NDCP ngày 3 tháng 4 năm 2012 của Chính phủ.
Nghị định 24. Trong đó, theo dõi sát diễn biến giá vàng thế giới, trong nước và theo chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền được giao.
Với các công cụ điều kiện đã có, chủ động thực hiện kịp thời, hiệu quả các giải pháp, công cụ điều hành thị trường vàng.
Theo quy định để can thiệp kịp thời, xử lý ngay và luôn tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng quốc tế.
Tranh lệch ở mức cao, bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định, lành mạnh, công khai, minh bạch, hiệu quả.
Đặt lợi ích chung của quốc gia dân tộc lên trên hết, trước hết. Khuyến khích sản xuất và xuất khẩu vàng trang sức mỹ nghệ.
Công ăn việc làm, sinh kế cho người lao động. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan khẩn trương thực hiện ngay các biện pháp, công cụ theo quy định pháp luật, nhất là Nghị định 24.
Để quản lý, điều hành chặt chẽ, hiệu quả, kịp thời nguồn cung cho sản xuất vàng miếng, vàng trang sức mỹ nghệ.
Phù hợp với diễn biến thị trường, bảo đảm hoạt động giao dịch trên thị trường được quản lý, kiểm soát chặt chẽ.
Bằng các công cụ đã có, không ảnh hưởng đến tỷ giá, dự trữ ngoại hối nhà nước, không để xảy ra tình trạng trục lợi.
Đầu cơ, thao túng để.
Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số trong công tác giám sát, quản lý.
Điều hành thị trường vàng, nhất là việc cương quyết phải có hóa đơn điện tử trong việc thực hiện các giao dịch mua.
Bán vàng để nâng cao tính minh bạch, cải thiện hiệu quả giám sát, điều hành, bảo đảm thị trường vàng hoạt động an toàn.
Hiệu quả, công khai minh bạch, xử lý thu hồi ngay giấy phép hoạt động đối với doanh nghiệp không thực hiện nghiêm quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, tiếp tục nghiên cứu.
Rà soát, đánh giá kỹ tác động, tổng kết đầy đủ việc thực hiện Nghị định 24 để đề xuất sửa đổi, bổ sung phù hợp.
Bảo đảm bám sát chủ trương, đường lối của Đảng, chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong việc quản lý thị trường vàng.
Phù hợp với tình hình thực tiễn, diễn biến kinh tế trong nước, khu vực, quốc tế, ngăn chặn tình trạng vàng hóa nền kinh tế.
Không để ảnh hưởng của biến động giá vàng đến tỷ giá, lạm phát và ổn định kinh tế vĩ mô.
Nâng cao vai trò quản lý và điều tiết thị trường vàng của nhà nước theo đúng quy định, bảo đảm an ninh kinh tế, an ninh tài chính, tiền tệ quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng cũng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Công an, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Thanh tra Chính phủ và các cơ quan chức năng.
Tiếp tục thực hiện nghiêm công tác nắm tình hình, thanh tra, kiểm tra, giám sát theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật như buôn lậu vàng qua biên giới, trục lợi, đầu cơ, thao túng, lợi dụng chính sách găm hàng đẩy giá của các tổ chức cá nhân liên quan, gây mất ổn định, an toàn thị trường vàng.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các bộ, cơ quan liên quan khẩn trương thực hiện nghiêm túc, đầy đủ, hiệu quả, kịp thời các nhiệm vụ, giải pháp bình ổn và quản lý thị trường vàng.
Được giao tại nghị quyết số 20 NQCP ngày 5 tháng 2 năm 2024 và nghị quyết số 44 NQCP ngày 5 tháng 4 năm 2024 của Chính phủ.
Công điện số 1426 CDTTG ngày 27 tháng 12 năm 2023, Công điện số 23 CDTTG ngày 20 tháng 3 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ thị số 06 CTTG ngày 15 tháng 2 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ và ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại các văn bản liên quan, nhất là tại kết luận này, kịp thời báo cáo cấp có thẩm quyền các vấn đề phát sinh vượt thẩm quyền.
Thủ tướng Chính phủ giao Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các cơ quan liên quan.
Thực hiện hiệu quả, kịp thời các nhiệm vụ giải pháp đề ra.
Tính đến 11 giờ 30 phút ngày 12 tháng 4, giá vàng miếng SJC niêm yết ở mức 83 đến 85 triệu đồng một lượng mua và bán, tăng 800.000 đồng một lượng so với đầu giờ sáng cùng ngày.
Trong khi đó, Doji niêm yết giá vàng miếng SJC ở mức 82,8 đến 84,8 triệu đồng một lượng, tăng 900.000 đồng một lượng.
Như vậy, giá vàng miếng đang đắt nhất từ trước đến nay và đã xô đổ kỷ lục 84,8 triệu đồng một lượng.
Vừa được lập vào ngày 9 tháng 4.
Nguyên nhân khiến giá vàng miếng trong nước hôm nay tăng mạnh là do giá vàng thế giới vừa chạm đỉnh cao nhất lịch sử.
Theo đó, đầu giờ sáng, giá vàng thế giới được niêm yết trên Kitco ở mức 2.375 USD trên một ounce, tăng 41 USD trên một ounce so với đầu giờ sáng qua.
Mới đây, dư luận đang xôn xao bàn tán về vụ việc một người đàn ông tại Bạc Liêu đã nộp đơn xin khai thác kho báu khoảng 3 tấn vàng dưới sông Cà Ti, tỉnh Bình Thuận.
Theo đó, người đàn ông trong câu chuyện là ông Huỳnh Phú Tân, ngụ tại xã Long Điền, huyện Long Hải, tỉnh Bạc Liêu, đã gửi đơn đến Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Thuận.
Xin phép được khai thác kho báu khoảng 3 tấn vàng của người Nhật chôn giấu dưới lòng sông Cà Ti, thành phố Phan Thiết.
Theo đơn trình bày, ông Tân cho biết, ông tổ của ông đã phát hiện quân đội Nhật chôn giấu khoảng 3 tấn vàng và vật quý dưới dòng sông Cà Ti, đoạn qua thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Tuy nhiên do thời gian quá dài nên tư liệu và hình ảnh không còn. Hiện thông tin về kho báu truyền đến đời của ông Tân và chỉ có ông mới biết được địa điểm.
Ông Tân xin địa phương đi thẳng vào phương án khai thác, không qua thăm dò vì cho rằng đã biết địa điểm. Nếu được tỉnh cho phép, ông sẽ khai thác khoảng 10 ngày.
Ông Tân đưa ra các mốc thời gian từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 10 tháng 5 năm 2024 hoặc phương án 2 là từ ngày 10 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2 năm 2025.
Bên cạnh đó, người đàn ông cũng cam kết sẽ ký quỹ phục hồi môi trường trước cho tỉnh là 500 triệu đồng và xin nhận lại sau khi bàn giao hiện trạng ban đầu.
Trong đơn, ông Tân cho biết, để an toàn trong việc khai thác, ông cần 10 cán bộ công an bảo vệ và cán bộ tài chính kiểm kê tài sản sau khi khai thác được, đồng thời đưa tài sản thu được về kho bạc nhà nước tỉnh Bình Thuận.
Ngoài ra, ông Tân còn xin nhận lại 30% tổng tài sản thu được từ kho báu, 70% còn lại sẽ được bàn giao cho kho bạc nhà nước tỉnh Bình Thuận.
Liên quan đến đơn xin khai thác kho báu của ông Huỳnh Phú Tân, phía Ủy ban tỉnh Bình Thuận cho biết.
Các cơ quan chức năng đang hướng dẫn người dân làm đúng thủ tục.
Cũng theo các nguồn tin, đây là lần thứ ba ông Tân gửi đơn đến các cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận đề nghị được cho khai thác kho báu có 3 tấn vàng dưới sông Cà Ti qua thành phố Phan Thiết.
Trước đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Thuận cho biết, căn cứ Nghị định số 96/2009 NDCP của Chính phủ.
Sở đề nghị ông Tân phải cung cấp thông tin, tư liệu, hình ảnh, chứng minh về nơi chôn giấu vật quý, tổ chức lập phương án thăm dò nơi chôn giấu kho báu, ký quỹ cam kết khắc phục môi trường.
Khi đảm bảo các điều kiện trên, Sở sẽ tham mưu với Ủy ban tỉnh Bình Thuận xem xét phê duyệt phương án thăm dò theo quy định.
Về phía gia đình ông Tân, mẹ ông cho biết gia đình bất ngờ khi hay tin con trai làm đơn xin khai thác kho báu 3 tấn vàng dưới sông ở tỉnh Bình Thuận.
Theo bà, trước đây có nghe con trai nói nằm mơ thấy câu chuyện này và bà cho rằng chỉ là tâm linh không căn cứ, nhưng không ngờ ông Tân lại làm đơn xin khai thác thật.
Còn theo luật sư Nguyễn Toàn Thiện, chủ nhiệm đoàn luật sư tỉnh Bình Thuận cho rằng, chứng cứ người xin khai thác kho báu này đưa ra là rất yếu và khó thực thi.
Theo thông tin luật sư Thiện nắm được thì kho báu ông Tân biết được từ đời ông Tổ và ông Tân cũng chỉ nghe nói, giấy tờ bản đồ cũng không còn.
Có nghĩa là không có chứng cứ gốc thì làm sao ông Tân biết mà chỉ nghe kho báu ở chỗ đó được. Đây là dạng chứng cứ thuật lại, mà trên cơ sở thuật lại thì không có căn cứ để đầu tư được.
Còn theo luật sư Hoàng Tùng, Văn phòng luật sư Trung Hòa, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, kho báu trong đơn của ông Huỳnh Phú Tân xin khai thác thuộc trường hợp vật vô chủ bị chìm đắm chôn giấu.
Vật vô chủ theo quy định của khoản 1 điều 239 Bộ luật Dân sự năm 2015 thì quy định người sở hữu từ bỏ quyền sở hữu đối với vật đó, thì người phát hiện ra vật vô chủ là động sản.
Trường hợp này là vàng thì họ có quyền sở hữu đối với loại tài sản đó. Nó cũng giống như việc chúng ta đi lặn rồi bắt gặp thùng vàng, thì thùng vàng đó là của người phát hiện và không phải nộp cho nhà nước.
Cũng theo luật sư Hoàng Tùng, nếu tài sản này liên quan đến di tích, bảo tồn thì ngành văn hóa sẽ có trách nhiệm phối hợp. Còn nếu vật tìm kiếm liên quan đến vũ khí, quân trang, quân dụng thì sẽ phải bàn giao cho các đơn vị quốc phòng.

cũng theo luật sư hoàng tùng nếu tài sản này liên quan đến xin tích bảo tồn thì ngành văn hóa sẽ có trách nhiệm phương hợp còn nếu phải tìm kiếm liên quan đến vũ khí quân dụng thì sẽ phải bàn giao cho các đơn vị quốc phòng